Bị tuyên án tù trong một vụ án, hung thủ được tại ngoại chờ thi hành án.
Với mong muốn có thể chạy được tội, hung thủ đã lên kế hoạch mật phục suốt 2 ngày để sát hại bác ruột để lấy tiền chạy án.
Kiến trúc sư sát hại bác ruột để lấy tiền chạy án.
Ngày 21 tháng 2 năm 2020, bà Nguyễn Thị Nhung sinh năm 1965, trú tại phường Võ Cường, thành phố Bắc Ninh.
Một giáo viên về hưu, hiền lành, sống chan hòa với hàng xóm, bị sát hại tại nhà, khiến người nhà, hàng xóm bàng hoàng.
6 giờ 30 phút ngày 21 tháng 2 năm 2020, ông Đỗ Đình Tiệp đi làm về thấy cửa nhà khép hở, không thấy xe máy dựng chỗ cũ.
Còn vợ là bà Nguyễn Thị Nhung ngã úp mặt trong chậu nước ở phòng tắm tầng 2, quần áo như đang tắm.
Nghĩ vợ bị cảm hoặc điện giật, ông Tiệp vội vàng bế ra ngoài, hô hấp nhân tạo.
Nhưng bà Nhung đã bỏ mạng từ trước đó.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường, lực lượng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Bắc Ninh xác định.
Khi ông Tiệp về nhà, cửa chính chỉ khép hờ, khóa hầu như còn nguyên vẹn.
Đáng chú ý, chiếc camera an ninh của gia đình đã bị hung thủ dùng thang nhôm treo lên để tháo ra.
Vứt trong bồn hoa trước cửa, nhưng thẻ nhớ thì biến mất.
Trong phòng ngủ, giường bị dịch chuyển, ga gối dính máu, mép giường có chiếc bông tai màu vàng.
Cạnh giường có ba chiếc răng.
Tuy nhiên, chiếc két sắt cạnh giường lại không có dấu hiệu cậy phá.
Trong tủ thờ gia đình có một chiếc chăn dính máu.
Còn trên sân phơi quần áo tầng 3 giải rác nhiều vết máu.
Trong máy giặt có chăn, màn đã được giặt sạch.
Ông Tiệp cho biết tài sản bị mất là một chiếc xe máy và giấy tờ tùy thân của bà Trang.
Khám nghiệm nạn nhân cho thấy vùng gáy, đầu, cổ nạn nhân có rất nhiều vết rách da sắc nhọn.
Nhận định do kéo gây nên.
Nạn nhân bị mất 4 răng cửa hàm trên dưới.
Lực lượng kỹ thuật hình sự nhận định nạn nhân không phải bỏ mạng khi đi tắm mà do đối tượng cố tình dựng hiện trường giả.
Răng của nạn nhân văng khỏi miệng, chứng tỏ giữa nạn nhân và hung thủ vật lộn rất quyết liệt, hung thủ cũng nhỏ con, không phải là người khỏe mạnh.
Tuy nhiên, hung thủ đã có sự chuẩn bị về mặt thời gian, có thể do là người thân quen hoặc có chìa khóa nhà.
Vết tác động trên cơ thể nạn nhân chứng tỏ hung thủ quyết tâm đoạt mạng đến cùng.
Việc gãy răng có thể do quá trình vật lộn, nạn nhân kêu cứu nên bị hung thủ bịt miệng, dùng vật khác tì đè dẫn đến gãy răng và ngạt chết.
Để xác định chính xác nguyên nhân bỏ mạng của bà Nhung, cơ quan điều tra đã tiến hành giải phẫu nạn nhân.
Kết quả khẳng định nạn nhân chết do ngạt, sau đó mới được đưa vào nhà tắm là nơi phát hiện nạn nhân.
Thời gian bỏ mạng khoảng 15 h ngày 21 tháng 2 năm 2023.
Cơ quan điều tra nhận định đây là vụ sát hại người cướp tài sản, giả thiết án mạng.
Là từ thù tức cá nhân và do tình ái, nhưng khả năng không cao.
Về hung thủ, chắc chắn là kẻ có quen biết với gia đình nạn nhân, là người thân trong nhà hoặc có mối quan hệ đặc biệt trong xã hội.
Vì chỉ có như thế mới nắm được thói quen sinh hoạt và kết cấu trong nhà nạn nhân.
Đối tượng chọn thời điểm gây án vào ban ngày, sau đó vẫn nán lại để thu dọn hiện trường, tạo hiện trường giả.
Vô hiệu hóa hệ thống camera, chứng tỏ đây là kẻ liều lĩnh, máu lạnh, gian xảo.
Để nhanh chóng khám phá vụ trọng án tìm ra hung thủ, Công an tỉnh Bắc Ninh đã cử phòng cảnh sát hình sự chia nhiều mũi trinh sát.
Cùng lúc tiến hành điều tra, huy động 19 công an phường xã tham gia bất kể ngày đêm.
Hàng trăm mối quan hệ của vợ chồng nạn nhân được giả soát, song chưa nổi lên vấn đề gì khả nghi.
Hàng ngàn đối tượng nghi vấn đã được triệu tập hoặc bí mật theo dõi nhưng cũng không phát hiện dấu vết nào.
Hy vọng của ban chuyên án dồn cả vào mũi trinh sát ra soát camera an ninh.
Và quan hệ nội ngoại của vợ chồng nạn nhân.
Cuối cùng cũng có tia hy vọng khi phát hiện đối tượng nghi vấn mặc áo gió.
Đeo khẩu trang, găng tay, mũ bảo hiểm, chưa rõ nam hay nữ từ nhà nạn nhân đi ra.
Nhưng thời gian phù hợp với khung thời gian xảy ra vụ án, cũng như thời gian mà lực lượng pháp y xác định nạn nhân bỏ mạng.
Cơ quan điều tra nhận định nhiều khả năng đây là đối tượng gây án và phương tiện đối tượng sử dụng là lấy cắp của nạn nhân.
Tiếp tục đẩy mạnh việc rà soát camera an ninh dọc tuyến đường.
Đối tượng di chuyển. Qua sàng lọc, cơ quan điều tra tiếp tục thu được hình ảnh.
Từ một cửa hàng tạp hóa trên đường Nguyễn Trãi, thành phố Bắc Ninh.
Có đối tượng giống với đối tượng đã rời nhà nạn nhân.
Từ đó xác định đối tượng gây án là nam giới, cao khoảng 1m7, đeo khẩu trang y tế, áo khoác gió màu tím.
Quần đen, găng tay, dáng người cao lòng khòng.
Chi tiết đáng lưu ý nhất của đối tượng là đôi giày.
Đối tượng đến cửa hàng này hỏi mua một chiếc kính đen.
Sau khi kết thúc việc mua bán, đối tượng đi ra tỉnh lộ 295D xuôi về Hà Nội.
Trong lúc tổ trinh sát đang ra soát theo hành trình của đối tượng qua camera.
Thì tổ công tác xác minh mối quan hệ họ hàng của vợ chồng nạn nhân cũng nắm được một đối tượng đáng ngờ.
Đó là Lê Thành Hưng, sinh năm 1991, ở thị trấn Hồ, huyện Thuận Thành, Bắc Ninh.
Cháu gọi bà Nhung là bác ruột, có nghề nghiệp kiến trúc sư nhưng làm ngoài, đang thuê nhà ở Tây Hồ, Hà Nội.
Tổng hợp báo cáo từ hai tổ điều tra.
Ban chuyên án thấy có nhiều điểm trùng hợp.
Lê Thanh Hưng đã có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Bị Tòa án Nhân dân quận Tây Hồ, Hà Nội phạt 30 tháng tù giam, hiện đang được tại ngoại.
Từ những tài liệu chứng cứ xác định người trong camera và Lê Thanh Hưng là một.
Nhiệm vụ lúc này là phải tìm được Hưng trước khi có thể xác định anh ta có phải là người gây án hay không.
Tuy nhiên, việc bắt giữ Hưng cũng rất khó khăn vì y rất lì lợm, gian xảo.
Sau khi nắm được thông tin Lê Thanh Hưng đang thuê trọ ở Tây Hồ.
Hà Nội, tổ trinh sát đã lập tức có mặt tại Hà Nội.
Khi tới nơi đối tượng thuê trọ thì đối tượng lại không có mặt ở nhà.
Tổ công tác tiếp tục trích lục camera tuyến Bắc Ninh Hà Nội.
Thì đều thu được hình ảnh người đã xuất hiện tại cửa hàng tạp hóa.
Đặc biệt ở một số thời điểm còn quan sát được cả biển số xe mà đối tượng đang sử dụng.
Qua xác minh nhanh, đây chính là biển số xe do bà Nguyễn Thị Nhung đứng tên đăng ký.
Tuy nhiên, đến khu vực quận Long Biên, Hà Nội thì mất dấu đối tượng.
Vừa lúc này, nguồn tin trinh sát từ khu phố nhà nạn nhân cho biết.
Lê Thanh Hưng có mặt tại đám tang nạn nhân.
Ngay lập tức, ban chuyên án lên phương án bắt giữ khẩn cấp đối tượng.
Nhiều phương án vây bắt đã được xem xét, nhưng để không ảnh hưởng đến đám tang nạn nhân.
Và người dân trong khu vực. Cuối cùng, tổ vây bắt quyết định triển khai tình huống.
Và gọn hung thủ lúc 10 h 30 phút ngày 22 tháng 2.
Tại cơ quan điều tra, lúc đầu Lê Thanh Hưng tỏ ra bình tĩnh, lạnh lùng.
Về những vết thương trên hai cổ tay.
Và khắp cơ thể mình, Hưng lý giải là do anh ta ngã xe.
Hắn cũng viện dẫn nhiều lý do chứng minh sự vô can của mình trong vụ án.
Nhưng khi bộ quần áo, đôi giày Hưng dùng khi gây án.
Còn cả chiếc bông tai và giấy tờ tùy thân của bà Nhung.
Được trinh sát thu được tại nhà trọ của hắn dưới Hà Nội.
Trên xe máy tang vật thu tại một điểm trông giữ xe máy trên quận Thanh Xuân.
Từ chiếc vé gửi xe Hưng nhét trong túi quần áo.
Thì gã kiến trúc sư gian manh lì lợm mới cúi đầu nhận tội.
Do cần tiền trang trải cho việc làm ăn thất bại, Hưng nghĩ cách trộm cắp tài sản.
Trong một lần họp mặt gia đình, Hưng nghe thấy vợ chồng bà Nhung bàn việc chuẩn bị xây nhà.
Nghĩ hai bác có tiền, Hưng nung nấu suy nghĩ đột nhập vào nhà bác trộm cắp.
Để thực hiện ý định, Hưng đã lấy chìa khóa trong túi áo con trai bà Nhung rồi đem đi sao chép.
Hưng khai không có đủ gan trộm cắp hay cướp đoạt tài sản của người lạ.
Nhưng với bác ruột mình thì hắn nắm rõ đường đi lối lại.
Cũng như nếp sinh hoạt của mọi người trong gia đình.
Bởi vậy sau khi có chìa khóa, Hưng chọn ngày 20 tháng 2 năm 2020 để ra tay.
Mang theo chiếc dùi cui điện cùng quần áo, găng tay rồi đi xe máy từ Hà Nội lên Bắc Ninh.
Hắn gửi xe ở bệnh viện Phụ sản Bắc Ninh gần nhà bác, đi bộ mở cửa vào nhà.
Trốn trong phòng ngủ của anh chị trên tầng 3, chờ cơ hội ra tay.
Rồi gần 2 ngày, đợi lúc mọi người trong nhà đi vắng hoặc đi ngủ, Hưng lục tìm chìa khóa két.
Nhưng không thấy. Đến 14 giờ ngày 21 tháng 2, Hưng thay đổi ý định sẽ khống chế bà Nhung.
Buộc bà mở két để lấy tài sản. Tuy nhiên do bà Nhung chống cự quyết liệt nên đứa cháu bất nhân.
Nghĩ cách cho bác mình im lặng để êm thấm rời khỏi hiện trường.
Khi nạn nhân đã bỏ mạng, Hưng tìm thấy chìa khóa két sắt nhưng vẫn không mở được vì không biết mật khẩu.
Sau đó, Hưng tạo hiện trường giả như vụ đột tử khi tắm, thu dọn hiện trường.
Vô hiệu hóa camera rồi ra khỏi nhà bác ruột cùng một túi xách trong có chiếc khuyên tai, dây chuyền, 800.000 đồng và chiếc xe máy.
Được một đoạn, phát hiện có camera an ninh, hắn đã dùng tay che mặt tránh bị phát hiện.
Đi thêm đoạn nữa, hắn dừng lại cửa hàng tạp hóa bên đường hỏi mua kính đen để ngụy trang.
Khi phát hiện cửa hàng tạp hóa có lắp camera an ninh, hắn lập tức quay ra ngoài cho đến khi chủ quán gọi lại nhận kính và thanh toán tiền.
Tuy nhiên, vỏ quýt dày có móng tay nhọn.
Chưa đầy một ngày sau khi gây án, Hưng bị bắt khi đang chịu tang bác ruột mình.
Tại phiên xét xử sơ thẩm, hội đồng xét xử đã tuyên Hưng phải chịu mức án tử hình.
Cho rằng mức án tử hình là quá nặng nên sau phiên tòa sơ thẩm, bị cáo Hưng đã có đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Đơn kháng cáo của bị cáo Hưng và hồ sơ vụ án này đã được chuyển tới Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội để nghiên cứu và xét xử.
Liên quan đến vụ án giết người cướp tài sản xảy ra ở Bắc Ninh vào tháng 2 năm 2020 vừa qua.
Luật sư Nguyễn Đức Thịnh, trưởng văn phòng luật sư Đức Thịnh, đoàn luật sư tỉnh Bắc Ninh cho biết, ông là người bào chữa cho bị cáo Lê Thanh Hưng.
Đáng chú ý, theo luật sư Thịnh, khi tiếp cận bị cáo Hưng trong trại tạm giam công an tỉnh Bắc Ninh và có sự tham gia của điều tra viên.
Đại diện Viện Kiểm sát ở giai đoạn tố tụng, bị cáo này đã nhiều lần khai về nguyên nhân, động cơ sát hại bác ruột Hưng.
Trú tại thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh vì cần tiền chạy án ở Hà Nội.
Hưng cho biết do trước đó thực hiện hành vi phạm tội trộm cắp tài sản nên cuối năm 2019 bị một tòa án ở Hà Nội xử phạt 30 tháng tù giam.
Để được hưởng mức án này, Hưng đã đưa khoảng 600 triệu đồng cho một số cán bộ công an và thẩm phán thụ lý giải quyết.
Sau đó Hưng cần tiền để chạy chấp hành án ở Hà Nội nên đã thực hiện hành vi phạm tội.
Ông Thịnh thông tin thêm.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.